Sáng nay ngày 11 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc với tập thể ban cán sự và lãnh đạo chủ chốt Bộ Công Thương.
Về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, các nghị quyết của Đảng về ngành công thương từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay.
Cùng dự có các đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh, Bí thư Ban Cán sự Đảng, hơn 2 năm qua, toàn ngành công thương đã hoàn thành.
Và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu được giao, đóng góp vào kết quả phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Sản xuất công nghiệp 6 tháng đầu năm 2018 tăng 10,5%. Xuất khẩu năm 2017 lần đầu tiên vượt mốc 200 tỷ usd.
Thặng dư thương mại 6 tháng đầu năm nay tiếp tục đạt 2,7 tỷ usd. Thương mại nội địa tiếp tục giữ được đà tăng trưởng.
Giá cả ổn định, tạo động lực cho tăng trưởng kinh tế.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo việc sắp xếp lại bộ máy, thu gọn bộ máy từ 35 xuống 30 đơn vị, số phòng giảm từ 197 xuống 120.
Cắt giảm và đơn giản hóa 183 trong tổng số 508 thủ tục hành chính.
Ban cán sự Đảng đã đẩy mạnh rà soát, xây dựng và hoàn thiện thể chế theo tinh thần nghị quyết 11.
Về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Công tác xây dựng Đảng đã tập trung vào việc tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, đột phá trong cơ cấu.
Sắp xếp bố trí cán bộ, tạo chuyển biến tích cực cho mục tiêu xây dựng bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tại buổi làm việc, thành viên Ban cán sự, lãnh đạo các bộ ngành đã góp ý vào bốn vấn đề theo gợi mở của đồng chí Tổng Bí thư.
Để đánh giá toàn diện và sâu sắc hơn những kết quả trong hơn 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội.
Bày tỏ những điều tâm đắc nhất, ấn tượng nhất trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Chia sẻ những khó khăn, thách thức của toàn ngành và đề xuất những giải pháp cho phương hướng phát triển của ngành công thương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã lắng nghe, khẳng định vị trí của ngành công thương.
Một lĩnh vực trọng yếu trong sự nghiệp đổi mới đất nước. Đánh giá cao những đóng góp của ngành công thương.
Và có ý kiến quan trọng chỉ đạo ban cán sự và lãnh đạo chủ chốt Bộ Công Thương.